Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa yêu cầu các cơ quan đơn vị tăng cường quản lý.
Nâng cao hiệu quả sử dụng tài sản công với mục tiêu khai thác hiệu quả quỹ nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
Việc quản lý sử dụng và thực hiện di rời các cơ sở gây ô nhiễm, cơ sở tập trung đông người trong đô thị.
Phải đúng mục đích, hiệu quả, công khai, minh bạch và không để thất thoát tài sản.
Đáng chú ý, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu chấm dứt ngay việc cho thuê, cho mượn, hợp tác.
Liên doanh liên kết không đúng quy định của pháp luật đối với các cơ sở nhà đất được giao quản lý sử dụng.
Và thực hiện nộp toàn bộ số tiền thu được từ các hoạt động nêu trên vào ngân sách.
Lãnh đạo thành phố cũng chỉ đạo các sở ban ngành và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Các doanh nghiệp nhà nước thuộc thành phố khẩn trương rà soát.
Báo cáo các trường hợp khó khăn vướng mắc trong thực hiện các công việc liên quan.